Tay súng Palestine đã thiệt mạng kể từ khi bắt đầu chiến dịch quân sự ở dải Gaza.
Trong một diễn biến cùng ngày, các bên liên quan vẫn đang nỗ lực để đạt được một lệnh ngừng bắn.
Chấm dứt chiến tranh trong tháng lễ Ramadan.
Hai nguồn tin an ninh Ai Cập cho biết nước này đã liên lạc với các nhân vật cấp cao của phong trào Hồi giáo Hamas.
Israel cũng như các bên trung gian khác nhằm khởi động lại các cuộc đàm phán ngừng bắn ở dải Gaza.
Trong tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo, bắt đầu vào ngày 11 hoặc 12 tháng 3.
Từ hôm nay, nhiều quốc gia tại khu vực Trung Đông châu Phi sẽ bắt đầu đón tháng lễ Ramadan.
Tháng lễ linh thiêng của người Hồi giáo.
Tuy nhiên, với hàng trăm nghìn người Palestine ở miền nam Gaza,
Việc tổ chức dịp lễ năm nay trở nên khó khăn hơn khi các nguồn cung nhân đạo bị hạn chế.
Trong khi chiến dịch quân sự của Israel vẫn đang tiếp diễn tại khu vực.
Những người Hồi giáo Palestine đang phải hứng chịu một cuộc khủng hoảng nhân đạo trầm trọng.
Kể từ khi xảy ra cuộc xung đột Israel-Hamas.
Theo cơ quan y tế Palestine.
Đã có hơn 31 người thiệt mạng và gần 73 người khác bị thương.
Hơn 85% trong số 2,3 triệu người dân ở Gaza đã phải di rời.
Chủ yếu từ phía Bắc và phía Nam.
Khoảng 70% ngôi nhà tại đây đã bị hư hại hoặc phá hủy.
Gần 600.000 người đang trên bờ vực nạn đói và đã có những trẻ em thiệt mạng do thiếu lương thực.
Nhiều quốc gia hiện đang tăng cường các biện pháp để viện trợ cho người Palestine tại Gaza.
Trong đó Ai Cập là một trong những quốc gia đi đầu.
Trước tháng lễ Ramadan năm nay, Hiệp hội Trăng lưỡi liềm đỏ Ai Cập cho biết.
Sẽ phân phát 30.000 suất ăn mỗi ngày trong suốt tháng lễ.
Cho người dân đang chịu cảnh nghèo đói và thiếu thốn ở Gaza.
Với thông điệp sẽ cùng với người Palestine vượt qua cuộc khủng hoảng hiện nay.
Một số thành viên của Đại sứ quán Đức tại Haiti hôm qua đã được sơ tán đến Cộng hòa Dominica.
Trong bối cảnh tình hình an ninh tại quốc gia Caribe này tiếp tục diễn biến xấu.
Trước đó, quan chức quân sự và dân sự cấp cao của Cộng hòa Dominica đã nhóm họp.
Để điều phối kế hoạch sơ tán các thành viên đại sứ quán.
Và lãnh sự quán của nước này ở Haiti, đồng thời giúp đỡ một số quốc gia khác sơ tán công dân.
Trong đêm 9 tháng 3 theo giờ địa phương, Mỹ cũng đã tiến hành một chiến dịch không vận.
Để đưa các nhân viên không thiết yếu tại Đại sứ quán Mỹ ở Haiti về nước.
Và bổ sung lực lượng để tăng cường an ninh cho cơ quan này.
Mỹ tiến hành chiến dịch trên trong bối cảnh Haiti vẫn tiếp tục chìm trong bạo lực băng đảng vũ trang.
Đe dọa lật đổ chính phủ hiện nay và khiến hàng nghìn người phải đi sơ tán để tìm nơi trú ẩn an toàn.
Hôm 3 tháng 3, Haiti đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia do tình trạng bạo lực leo thang.
Thưa quý vị, kết quả kiểm phiếu sơ bộ ở Bồ Đào Nha cho thấy Đảng Liên minh Dân chủ AD.
Theo đường lối trung hữu đã giành được nhiều phiếu nhất trong cuộc tổng tuyển cử ở nước này ngày hôm qua.
Tuy nhiên, đảng này vẫn chưa hội đủ đa số phiếu cần thiết để thành lập chính phủ.
Cụ thể, kết quả kiểm 92% số phiếu cho thấy Đảng Liên minh Dân chủ AD.
giành được hai mươi chín phiếu

Trong khi đảng Xã hội cầm quyền giành được 28,7% số phiếu ủng hộ.
Đáng chú ý, đảng Chega theo đường lối cực hữu giành được gần 19% số phiếu bầu.
Tăng gần gấp 3 lần so với kỳ bầu cử năm 2022.
Tỷ lệ đi bầu năm nay là 65%, tăng mạnh so với con số 51,5% cách đây 2 năm.
Với kết quả này, các cuộc đàm phán sắp tới về việc thành lập chính phủ ở Bồ Đào Nha.
Sẽ trở nên khó khăn hơn.
Trước đó, trong quá trình vận động tranh cử, đảng AD cam kết sẽ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Cắt giảm thuế và cải thiện dịch vụ công.
Trong khi đó, đảng Chega kêu gọi siết chặt các biện pháp chống tham nhũng.
Và kiểm soát chặt chẽ vấn đề người di cư.
Bộ trưởng Y tế Hàn Quốc Cho Kyung Hong thông báo.
Chính phủ nước này sẽ mở rộng việc tuyển dụng nhân sự ngành y tế.
Đồng thời cảnh báo sẽ xử lý nghiêm việc công kích các bác sĩ đã quay trở lại làm việc.
Trong khi việc giải quyết căng thẳng tại các cơ sở y tế chưa có dấu hiệu kết thúc.
Các giáo sư y khoa ở Hàn Quốc dường như lại tham gia kế hoạch phản đối.
Gia tăng chỉ tiêu tuyển sinh của các trường đại học bằng cách nộp đơn xin nghỉ việc.
Trước đó, một số bác sĩ tập sự đã bị gây áp lực khi họ quay trở lại làm việc.
Trong khi một số bác sĩ tập sự không tham gia cuộc đình công được phát động từ ngày 19 tháng 2.
Đã bị những người đình công tiết lộ tên và thông tin cá nhân trên mạng Internet.
Trong một cuộc trả lời báo chí ngày hôm qua mùng 10 tháng 3.
Ông Cho cho biết, cơ quan chức năng sẽ tiến hành điều tra và có hành động nghiêm khắc.
Với việc đe dọa, quấy rối đối với những bác sĩ tập sự không tham gia đình công.
Trong khi đó, theo Hiệp hội Y khoa Daegu, nhóm trưởng khoa tại trường Đại học Y Quốc gia Kyungpook.
Cuối tuần qua đã ra thông báo giới giáo sư phản đối mạnh mẽ yêu cầu của trường.
Về tăng mạnh số lượng sinh viên y khoa trong bối cảnh trường không thể đáp ứng chất lượng đào tạo.
Với tư cách là những nhà giáo, họ không thể đứng ngoài cuộc khủng hoảng trong giáo dục y tế.
Và dự định sẽ đồng loạt từ chức.
Các giáo sư của Đại học Y khoa Ulsan và Đại học Quốc gia Kyungsang cũng bắt đầu nộp đơn từ chức.
Trong bối cảnh xung đột ngày càng sâu sắc giữa chính phủ và giới y tế.
Ông Kim Jong-un, hiệu trưởng trường Đại học Y khoa Đại học Quốc gia Seoul.
Đã kêu gọi các giáo sư tham gia thảo luận để tìm kiếm giải pháp thay vì đột ngột từ chức.
Lực lượng cứu hộ tại Pháp đang nỗ lực tìm kiếm 7 người, trong đó có hai trẻ em.
Mất tích sau khi các cơn bão mạnh quét qua miền nam nước này.
Khiến nhiều ô tô bị nước lũ cuốn trôi khi di chuyển trên những cây cầu bị ngập nước.
Giới chức địa phương thông báo từ tối hôm 9 tháng 3.
Nhiều người đã bị mắc kẹt hoặc bị lũ cuốn trôi khi lái xe qua những cây cầu bắc qua sông Gác Đông thuộc tỉnh Ga.
Hiện một số người đã được tìm thấy và đưa đến bệnh viện.
Nhà chức trách cũng huy động trực thăng, các nhân viên cứu hỏa và máy bay không người lái để tìm kiếm những người còn mất tích.
Ở tỉnh Agdes lân cận, người quản lý nhà máy thủy điện trong khu vực cũng mất tích từ tối ngày 9 tháng 3.
Sau khi đến cơ sở này để kiểm tra tình hình.
Bộ Nội vụ Pháp cho hay lực lượng cứu hộ đã tiến hành 35 chiến dịch hành động.
Khi bão và mưa lớn ảnh hưởng tới các tỉnh Ardèche và Ga.
Tất cả những phương tiện bị cuốn trôi đã được tìm thấy nhưng không thấy người ở bên trong.
Thưa quý vị, trình diễn ánh sáng bằng máy bay không người lái.
Drone có thể mang tới hiệu ứng ánh sáng tương tự như pháo hoa.
Nhưng lại không tạo ra hóa chất gây ô nhiễm môi trường như pháo hoa.
Chính vì vậy mà trình diễn drone đang dần thay thế pháo hoa.
Trong các buổi trình diễn nghệ thuật ánh sáng trên không.
Kể cả trong những dịp lễ quan trọng trên thế giới.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Ngày Quốc khánh Mỹ, ngày hội của tất cả những công dân Mỹ.
Và lễ hội thì thường không thể thiếu màn trình diễn pháo hoa.
Tuy nhiên, ngày Quốc khánh Mỹ năm 2023 vừa qua.
Một số thành phố đã lựa chọn thay thế khác, đó là trình diễn máy bay không người lái.
Nó không tạo ra khói, không tản lửa rơi xuống biển.
Tôi rất thích pháo hoa, nhưng bạn biết đấy.
Vấn đề môi trường cần được quan tâm và sự thay thế này có lợi cho môi trường.
Drone được ưu ái sử dụng trình diễn trong các dịp lễ hội và kỷ niệm.
Vì không gây ô nhiễm, không tiếng ồn, không sử dụng hóa chất.
Thân thiện với môi trường và giảm thiểu đáng kể nguy cơ hỏa hoạn.
Những ngày tháng 7 rất khô nóng và tàn pháo hoa là nguyên nhân của một số vụ cháy rừng.
Thật sự nên cân nhắc thay thế chúng.
Máy bay không người lái được chế tạo có mục đích.
Và cung cấp nhiều sự kết hợp giữa các chuyển động và màu sắc.
Do đó, trình diễn bằng drone có thể phù hợp với mọi chủ đề.
Và đem lại tính sáng tạo nghệ thuật gần như vô tận.
Drone hoàn toàn có thể mô phỏng pháo hoa, trình diễn các hành động.
Và kể chuyện thông qua đồ họa chuyển động, điều mà pháo hoa khó có thể làm được.
Màn trình diễn ánh sáng của drone có khả năng tùy biến rất cao.
Bạn có thể thiết kế theo những nội dung gì bạn thích.
Chúng tôi nói nó sẽ trở thành không gian là bức tranh của bạn.
Không ô nhiễm không khí, không ô nhiễm tiếng ồn, không có mảnh vụn sau pháo hoa.
Chúng tôi có một buổi trình diễn máy bay không người lái tuyệt đẹp.
Với du lịch bản địa Ontario.
Những câu chuyện văn hóa đã được kể bằng những hình ảnh ánh sáng.
Và đó là cách thể hiện văn hóa khá mới.
Và bạn biết đấy, ở trang trại này chúng tôi có rất nhiều động vật.
Và ngựa là loài động vật có phản ứng không tốt với pháo hoa.
Vì vậy, trình diễn drone là cách thể hiện nhẹ nhàng, bền vững.
Mà vẫn trải nghiệm được vẻ đẹp của bầu trời đêm.
Chúng tôi không nghe thấy tiếng ồn và tiếng pháo hoa.
Theo dự đoán từ Business Research Insight.
Ngành trình diễn ánh sáng bằng drone toàn cầu dự kiến tăng trưởng 25.
Vào năm 2031.
Chúng tôi rất thích pháo hoa nhưng nó quá ồn ào.
Khiến động vật hoảng sợ và còn chứa đựng nhiều hiểm nguy với môi trường.
Với pháo hoa, có người thích, người không.
Còn với drone, tôi thấy nó chinh phục được tất cả mọi người.
Nó đẹp, không ồn ào, không khói bụi.
Để thay đổi một thói quen, để thuyết phục đại đa số người dân là không đơn giản.
Nhưng hướng tới mục tiêu tích cực như bảo vệ môi trường.
và sản xuất chúng tôi đã thay đổi một thái quen

Thực tế, đang không có ít ý kiến cho rằng pháo hoa ồn ào.
Sinh nhiều rác thải và gây ô nhiễm môi trường.
tại đại hội thể thao châu á hai nghìn hai mươi ba vừa qua

trong khi đó bắn pháo hoa đêm giao thừa là một trong những cách thức

hàn quốc triều tiên malaysia indonesia
tuy nhiên tết sắp thìn vừa qua nhiều nước đã chúc mừng năm mới

có thể lên tới hàng triệu đô la mỹ và đòi hỏi nhiều công sức để thực hiện
tuy nhiên khi ngành này phát triển
các chính phủ cũng như công ty đều nhận thấy kết quả cuối cùng xứng đáng với mức giá bỏ ra

Những cách thức mới nhằm tránh hóa chất độc hại và ô nhiễm không khí.
Đang được xem là giải pháp thay thế hiệu quả.
Các buổi trình diễn drone là lựa chọn thân thiện với môi trường.
Và tạo cảm giác mãn nhãn cho người xem nhưng cũng rất tốn kém.
Có thể lên tới hàng triệu đô la Mỹ và đòi hỏi nhiều công sức để thực hiện.
Tuy nhiên, khi ngành này phát triển.
Các chính phủ cũng như công ty đều nhận thấy kết quả cuối cùng xứng đáng với mức giá bỏ.
Ra, đặc biệt, drone không có nguy cơ gây ra cháy rừng như pháo hoa.